Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hai nghi quan có liên quan đến cái chết của tài xế taxi tên là Văn, 51 tuổi, quê Long An, được người dân phát hiện trên xe taxi đỗ tại bãi đất trống trên địa bàn vào sáng ngày 26 tháng 3 vừa qua.
Công an chưa tiết lộ danh tính về hai phụ nữ được cho là hung thủ gây ra vụ án mạng. Tuy nhiên, kết quả điều tra bước đầu cho thấy có thể hai nghi can đã thuê taxi của ông Văn từ Gò Vấp về hẻm 74 đường Tam Châu, quận Thủ Đức, sau đó chuốc thuốc mê để cướp tài sản.
Trước đó vào sáng ngày 26 tháng 3, người dân phát hiện chiếc taxi của hãng Vinasun biển số 51A 63158 của ông Văn đỗ tại bãi đất trống nhiều tiếng đồng hồ không di chuyển.
Khi lại gần thì phát hiện nạn nhân bất tỉnh trong tình trạng mặc.
Áo nhưng không mặc quần, mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng người này đã tử vong. Hiện công an đang tiếp tục lấy lời khai của nghi can để làm rõ vụ việc.